Nguồn nước sinh hoạt của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang đối mặt với nguy cơ bị ô nhiễm.
Bởi hiện tại thì nguồn cung cấp nước chính cho thành phố này tại hồ Đan Kia Suối Vàng.
Đang bị bủa vây bởi rác thải từ sản xuất nông nghiệp và tình trạng lấn chiếm lòng hồ.
Khu vực lòng hồ Đan Kia Suối Vàng nằm trên địa bàn thành phố Đà Lạt và huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện trên khu vực vành đai an toàn của hồ nước này đang bị ảnh hưởng lớn bởi tình trạng san gạt lấn chiếm.
Để lấy đất sản xuất nông nghiệp, đặc biệt ngay tại khu vực thượng nguồn Hồ Đan Kia.
Hàng loạt bao bì chai lọ thuốc bảo vệ thực vật đã qua sử dụng bị thải ra môi trường một cách ngang nhiên như thế này.
Dù Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương đã bố trí hơn 100 thùng chứa rác thải nông nghiệp xung quanh hồ.
Theo cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng, thời gian qua hoạt động sản xuất nông nghiệp trong lưu vực.
Đặc biệt là phạm vi hành lang bảo vệ lòng hồ là nguồn tác động chính gây ô nhiễm.
Ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước hồ Đan Kia.
Bảo vệ cái nguồn nước để sử dụng cái nguồn nước sạch sinh hoạt.
Thì Ủy ban huyện Lạc Dương đã có tờ trình đề nghị Ủy ban tỉnh cho chủ trương thực hiện dự án làm hồ nước trên phía thượng nguồn.
Diện tích ở trên phía thượng nguồn này thì khoảng hơn 100 hectare.
Và cái nguồn nước này thì sạch, chất lượng tốt, đảm bảo để phục vụ cái nước sinh hoạt cho người dân.
Hồ Đan Kia Suối Vàng chính là nguồn cung chính cho hai nhà máy sản xuất nước sinh hoạt.
cung cấp cho người dân
Thành phố Đà Lạt và thị trấn Lạc Dương với tổng lưu lượng hơn 55.000 mét khối mỗi ngày.
Vậy ai sẽ cứu nguồn nước sinh hoạt cho cư dân phố núi này trước khi quá muộn?